Thưa quý vị, cảnh sát Liberia thông báo ít nhất 15 người đã thiệt mạng và 36 người khác bị thương.
Trong vụ cháy xe chở xăng ở quận Bong, miền trung nước này vào ngày 26 tháng 12.
Cảnh sát cho biết chiếc xe bồn chở xăng gặp tai nạn giao thông đã mất lái.
Và lao xuống một con mương dọc đường Totota ở quận Bong.
Theo các nhân chứng, người dân địa phương đã lao tới chiếc xe sau tai nạn để lấy nhiên liệu khiến chiếc xe phát nổ.
Cán bộ y tế quận Bong cho biết 36 người bị thương nặng, bao gồm cả phụ nữ và trẻ em.
Hiện đang được điều trị tại một bệnh viện địa phương sau vụ việc.
Vụ nổ chiếc xe bồn chở xăng dầu này ở Liberia xảy ra chỉ 10 ngày sau vụ cháy kho nhiên liệu lớn nhất ở quốc gia láng giềng Guinea.
Thảm họa khiến 24 người thiệt mạng, hàng trăm người bị thương và gây ra những thiệt hại đáng kể về vật chất.
Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO ngày 27 tháng 12 cho rằng nạn đói và chiến tranh khiến cho dân số ở dải Gaza đang ở trong tình trạng nguy hiểm nghiêm trọng.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế thực hiện những biện pháp khẩn cấp nhằm giảm bớt các mối nguy hiểm này.
Trong thông báo, Tổng Giám đốc WHO Tedros Ghebreyesus kêu gọi cộng đồng quốc tế thực hiện các biện pháp khẩn cấp.
Để giảm bớt mối nguy hiểm nghiêm trọng mà người dân ở dải Gaza phải đối mặt.
Cũng như nhằm mục đích giảm thiểu nguy cơ đối với đội ngũ nhân viên nhân đạo.
Trong quá trình giúp đỡ người bị thương nặng.
WHO mới cung cấp vật tư cho hai bệnh viện trong ngày 27 tháng 12.
Tuy nhiên, 21 trong số 36 bệnh viện ở dải Gaza không còn hoạt động.
Các báo cáo ghi nhận nhu cầu thực phẩm tiếp tục là vấn đề cấp bách trên khắp dải Gaza.
Trong khi người dân đã yêu cầu các đoàn xe dừng lại để tìm kiếm thức ăn.
Bên cạnh đó, khả năng cung cấp thuốc, vật tư y tế và nhiên liệu cho bệnh viện của WHO.
Đang ngày càng bị hạn chế bởi nạn đói và tâm lý tuyệt vọng của người dân.
Theo Tổng Giám đốc WHO, sự an toàn của đội ngũ nhân viên cứu trợ nhân đạo.
Và khả năng duy trì hoạt động hỗ trợ liên tục phụ thuộc vào việc có nhiều thực phẩm hơn.
Được chuyển đến toàn bộ dải Gaza ngay lập tức.
Trong khi đó, cũng trong ngày 27 tháng 12, tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Ai Cập.
Đã bắt đầu thành lập trại cứu trợ người tị nạn ở thành phố Khan Yunis, phía nam dải Gaza.
Khu trại mới được thành lập theo chỉ thị của lãnh đạo Ai Cập.
Và là một trong những nỗ lực của quốc gia Bắc Phi nhằm xoa dịu cuộc khủng hoảng nhân đạo ở dải Gaza.
Đồng thời hỗ trợ hàng nghìn người Palestine phải rời bỏ nhà cửa ở phía bắc dải Gaza đi lánh nạn.
Sau những cuộc tấn công của Israel.
Bộ Ngoại giao Pháp ngày 27 tháng 12 ra tuyên bố trục xuất hai nhân viên của Đại sứ quán Azerbaijan tại Paris.
Động thái của Pháp được đánh giá là biện pháp nhằm đáp trả quyết định tương tự trước đó của Azerbaijan.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Azerbaijan thông báo hai nhân viên của Đại sứ quán Pháp tại Baku.
Là những người không được hoan nghênh do cách ứng xử không phù hợp với địa vị ngoại giao.
Và được lệnh rời khỏi Azerbaijan trong vòng 48 giờ.
Theo Bộ Ngoại giao Azerbaijan, cơ quan này đã triệu đại sứ Pháp Anne Boignon.
Để bày tỏ phản đối hành động của hai nhân viên đại sứ quán Pháp.
Bộ Ngoại giao Pháp ngay sau đó cũng đã bác bỏ những cáo buộc nêu trên của phía Azerbaijan.
Đồng thời cho biết đã triệu đại sứ Azerbaijan tại Pháp tới để truyền đạt những thông điệp này.
Mối quan hệ giữa Pháp và Azerbaijan trở nên căng thẳng sau khi Baku chỉ trích Paris thiên vị Armenia.
Trong những cuộc đàm phán hòa bình do Liên minh châu EU làm trung gian.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã công bố gói viện trợ vũ khí cuối cùng dành cho Ukraine.
Trong khuôn khổ đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA hiện hành.
Gói viện trợ bao gồm đạn dược cho hệ thống phòng không.
Bổ sung đạn dược cho các hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS.
Đạn pháo 105 mm và 155 mm, đạn xuyên giáp và hơn 15 triệu băng đạn.
Bộ Ngoại giao Mỹ cũng yêu cầu Quốc hội nước này hành động nhanh chóng.
Nhằm thúc đẩy các lợi ích an ninh quốc gia của Mỹ.
thông qua chính sách của bộ ngoại giao mỹ
Ukraine tự vệ và bảo vệ tương lai của nước này.
Ngày 12 tháng 12, phát biểu tại buổi họp báo chung với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố Washington sẽ tiếp tục hỗ trợ Kiev.
Ngay cả khi các nghị sĩ Đảng Cộng hòa phản đối cung cấp viện trợ bổ sung cho Ukraine.
Mỹ là bên viện trợ quân sự nhiều nhất cho Ukraine với cam kết trị giá hơn 43,7 tỷ đô la Mỹ.
Trước đó, Ukraine đã nhận được khoản vay trị giá 900 triệu đô la Mỹ của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Đây là đợt viện trợ thứ ba trong khuôn khổ.
Quỹ hỗ trợ dài hạn EFF mà IMF thông qua vào đầu năm.
Con gái của cựu chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jacques Delors.
Nhân vật đóng vai trò chủ chốt trong sự ra đời của đồng euro.
Xác nhận ông đã qua đời vào ngày 27 tháng 12 tại nhà riêng.
Ở thủ đô Paris của Pháp trong lúc ngủ, hưởng thọ 98 tuổi.
Ông Delors, thành viên của Đảng Xã hội Pháp.
Từng đảm nhiệm cương vị Bộ trưởng Tài chính Pháp trong giai đoạn từ năm 1981.
Tuy nhiên, chính trị gia này đã từ chối tham gia cuộc chạy đua giành ghế tổng thống Pháp năm 1995.
Mặc dù các kết quả thăm dò dư luận đều cho thấy ông có được ưu thế tuyệt đối.
Từ năm 1985 đến năm 1995, ông Delors giữ chức chủ tịch EC.
Trong giai đoạn này, Liên minh châu EU đã đạt được những bước tiến lớn trong quá trình hội nhập khối.
Những thành quả quan trọng đó bao gồm hoàn thành quá trình thành lập thị trường chung châu Âu.
Hiệp ước Schengen về tự do đi lại trong EU.
Chương trình Erasmus về trao đổi sinh viên và sự ra đời của đồng euro, đơn vị tiền tệ duy nhất của EU.
Ngày 27 tháng 12, nhà điều hành tháp Eiffel SETE cho biết đã phải đóng cửa một trong những điểm thu hút khách du lịch.
Hàng đầu thế giới này do nhân viên tại đây đình công. Nhà điều hành tháp Eiffel đã thông báo xin lỗi du khách.
Khuyến cáo những người đã mua vé trực tuyến trong ngày 27 tháng 12 kiểm tra thư điện tử để cập nhật thông tin.
Tổ chức công đoàn CGT cho biết.
Cuộc đình công diễn ra đúng vào dịp 100 năm ngày mất của kỹ sư Gustave Eiffel, người đã thiết kế tháp Eiffel.
Nhằm phản đối cách quản lý địa điểm này hiện nay. CGT cho rằng đơn vị quản lý vận hành tháp Eiffel theo một mô hình kinh doanh quá tham vọng và không bền vững.
Và dựa trên cơ sở ước tính ảo tưởng về lượng du khách trong tương lai, trong khi dự trù kinh phí xây dựng không phù hợp.
Theo CGT, đơn vị quản lý tháp Eiffel đã dự trù ngân sách trong tương lai dựa trên ước tính 7,4 triệu lượt du khách hàng năm, dù mức này chưa bao giờ đạt được.
Theo dữ liệu mới nhất mà nước Anh vừa công bố mới đây, lượng khí thải nước này đã giảm một nửa sau 50.
Như vậy, Anh đã trở thành quốc gia đầu tiên trong khối G20 giảm một nửa lượng khí thải carbon và là quốc gia dẫn đầu thế giới trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Dữ liệu do dự án Carbon Toàn cầu, một đối tác nghiên cứu của chương trình nghiên cứu khí hậu thế giới tổng hợp cho thấy lượng khí thải CO2 của Vương quốc Anh hiện đã giảm 52% so với mức đỉnh điểm vào những năm 1990.
Theo kết quả được cập nhật, lượng khí thải của Vương quốc Anh từ sản xuất năng lượng hóa thạch ở mức 660 triệu tấn vào năm 1971, giảm xuống còn 319 triệu tấn vào năm 2000.
Thống kê cũng cho biết, Anh lần đầu tiên đạt được cột mốc giảm một nửa lượng khí thải vào năm 2000.
Khi nước này phong tỏa vì đại dịch COVID-19, nhưng nước này hiện đã đạt được mục tiêu trong một năm bình thường khi nền kinh tế không bị tê liệt bởi đại dịch.
Dữ liệu này được đưa ra khi Thủ tướng Anh Rishi Sunak xem xét lại các chính sách về net zero của chính phủ được thiết kế để giúp Anh đạt được mục tiêu cắt giảm lượng khí thải carbon xuống mức 0 vào năm 2050.
Đây là một cột mốc quan trọng đánh dấu bước tiến thực hiện cam kết xanh hóa trái đất của Anh, trong bối cảnh Anh hiện có dân số và nền kinh tế lớn hơn nhiều so với 50 năm trước. Thưa quý vị, bất chấp những thách thức kinh tế xã hội như nghèo đói, suy dinh dưỡng và mất an ninh lương thực, chính phủ Cộng hòa Chad vẫn cung cấp nơi ở và tị nạn cho khoảng 1,3 triệu người, chủ yếu đến từ Sudan, Cộng hòa Trung Phi.
Vào chương trình học. Chương trình học do chính các em thiết kế trước tiên, dựa trên cuộc sống hàng ngày của các em. Bọn trẻ tham gia rất đầy đủ, học toán cũng tốt hơn. Rõ ràng nếu chúng ta tạo nhiều cơ hội hơn cho trẻ em sử dụng máy tính bảng như một cách tiếp cận mới, các em sẽ thành công và trên hết là có sự háo hức được đến trường.
Chúng em bắt đầu học từ sáng sớm trước khi đến trường. Trong giờ học, chúng em có thể đặt câu hỏi với giáo viên. Khi về nhà, chúng em có nhiều thời gian hơn để học và chuẩn bị sẵn sàng cho bài học hôm sau.
Với máy tính bảng, việc đọc và học tập ngày càng trở nên dễ dàng hơn. Chương trình này rất hay và hữu ích cho chúng em.
Chúng tôi giới thiệu cho các em về chương trình và thêm bài tập về nhà. Dự án thực sự giúp ích cho những em gặp khó khăn trong học tập.
Song song với việc triển khai dự án Không thể chờ đợi để học, War Child cũng thực hiện nghiên cứu nhằm đánh giá vai trò của gia đình, cộng đồng và chính sách giáo dục đối với tình hình học tập của trẻ.
Ở 20 trường học tại các trại tị nạn Jaben, Gos Amir và Gos Beida. Meaningful and impactful education cannot wait. These Can't Wait to Learn has been tested extensively, and this method works. Kết quả cho thấy với sự hỗ trợ phù hợp, các sáng kiến công nghệ như không thể chờ đợi để học không chỉ giúp cải thiện khả năng học tập cho trẻ em tị nạn mà còn góp phần thu hẹp khoảng cách giới tính trong thành tích giáo dục. Boys and girls learn fast and well. Even illiterate children can successfully join this program. Effective learning approach. We saw that children doing Can't Wait to Children.
Chúng tôi nhận thấy trong cùng một khoảng thời gian, trẻ em tham gia dự án Không thể chờ đợi để học, học được nhiều hơn 50% so với trẻ em học theo chương trình bình thường.
Ngoài ra, trẻ em gái học được nhiều hơn.
4 lần so với các bé trai. Thường thì các bé gái ban đầu có kỹ năng tính toán kém hơn, nhưng có thể bắt kịp chỉ sau 4.
hiện bộ giáo dục shad đang tiếp tục ủng hộ nghiên cứu của world child và kêu gọi các tổ chức phi chính phủ hỗ trợ việc nhân dậm dự án không thể chờ đợi để học trên cả nước
Dục Chad đang tiếp tục ủng hộ nghiên cứu của War Child và kêu gọi các tổ chức phi chính phủ hỗ trợ việc nhân rộng dự án Không thể chờ đợi để học trên cả nước.